Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 1 tháng 8 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2000.
Chiều ngày 1 tháng 8, bão số 3 sẽ đi vào khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Nguy cơ tai nạn giao thông do người dân băng qua đường cao tốc Hà Nội - Bắc Giang.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ Trung Quốc kết thúc vòng đàm phán thương mại.
Triều Tiên tuyên bố thử nghiệm hệ thống tên lửa mới.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2000.
Đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết 01, tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng đầu năm 2019, vướng mắc trong hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp thuộc Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và nhiều nội dung khác. Phát biểu.
nguy cơ tai nạn giao thông do người dân băng qua đường cao tốc hà nội bắc giang
Thương mại lớn đều giảm lãi suất trong sáng nay, góp phần giảm chi phí sản xuất cho hoạt động sản xuất kinh doanh. Bên cạnh đó, các tổ chức uy tín quốc tế đánh giá tốt về triển vọng kinh tế Việt Nam, trong đó ADB đánh giá Việt Nam tăng trưởng 6,8.
IMF đánh giá Việt Nam tăng trưởng 6,5%, WB đánh giá tăng 6,6%, HSBC dự báo tăng 6,7.
Đây là thông tin tích cực trong bối cảnh các nước lớn trong khu vực và thế giới đang có xu hướng giảm tăng trưởng.
Thủ tướng cũng đánh giá cao báo chí đã phản biện những vấn đề sai trái, lệch lạc, chống phá Đảng, nhà nước trên mạng xã hội.
Và đề nghị các cơ quan báo chí tiếp tục thực hiện.
Tốt việc phản biện này để vô hiệu hóa các thông tin xấu, độc, giả trên mạng xã hội.
Tuy vậy, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành không được chủ quan trước những diễn biến mới của tình hình trong nước và quốc tế.
Tiếp tục có ý chí vươn lên để thực hiện các mục tiêu kinh tế xã hội của năm 2019 đạt yêu cầu Quốc hội đề ra.
Chúng tôi đã có một số chỉ đạo hết sức quyết liệt cụ thể, nhưng vẫn còn nhiều công trình công nghiệp năng lượng.
Giao thông trọng điểm tiếp tục chậm tiến độ.
Và chính vì thế cho nên là sẽ được tiếp tục thúc đẩy giải quyết vấn đề này.
Một số bộ trưởng đã có những cái chương trình báo cáo chính phủ như là Bộ Giao thông Vận tải.
Đã có một số quyết sách cùng với Thủ tướng Chính phủ, cùng với Thủ tướng Chính phủ để xử lý một số công trình mà chúng ta đã công bố.
Giải ngân vốn đầu tư từ ngân sách vẫn tiếp tục chưa được cải thiện nhiều.
Trong đó có một số bộ sử dụng vốn ngân sách trung ương giảm.
Tôi xin lưu ý nhất là Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nông nghiệp.
Bộ Tài nguyên Môi trường, vân vân là những bộ mà phải thúc đẩy giải ngân rõ hơn.
Rồi sản xuất kinh doanh tiếp tục gặp khó khăn hơn, nhất là một số doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Vấn đề cổ phần hóa, thoái vốn còn chậm.
Thủ tướng nêu rõ lĩnh vực văn hóa xã hội cũng còn nhiều tồn tại hạn chế.
Bệnh sởi và sốt xuất huyết có dấu hiệu gia tăng.
Một số bức xúc về đạo đức văn hóa, bạo lực trẻ em vẫn còn nhiều.
Vấn đề ô nhiễm môi trường.
Buôn bán ma túy, đánh bạc qua mạng, tai nạn giao thông.
Cải cách hành chính vẫn còn chậm, văn bản vẫn còn nợ đọng.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ và khách mời thảo luận góp ý thêm.
Đối với những hạn chế ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Nhằm kịp thời loại bỏ dần những khó khăn vướng mắc còn tồn tại.
Tiếp tục các hoạt động tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52.
Và các hội nghị liên quan.
Chiều ngày 31 tháng 7, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã tham dự các hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Nga.
Và hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN New Zealand.
Phát biểu tại các hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Khẳng định coi trọng và sẽ tích cực cùng các nước ASEAN mở rộng.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt.
Cùng có lợi giữa ASEAN với Nga và với New Zealand.
Phó Thủ tướng chia sẻ quan ngại về diễn biến phức tạp trên thực địa ở Biển Đông.
Trong đó có các hành động đơn phương làm xói mòn lòng tin, đe dọa hòa bình.
Khẳng định lại các nguyên tắc đã được nhất trí của ASEAN.
Kêu gọi các bên kiềm chế, không sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực.
Không có hành động làm phức tạp tình hình, gia tăng căng thẳng.
Đề cao luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Và sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông hiệu quả và thực chất.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Các nước ghi nhận quan ngại của Việt Nam, nhất trí cần đề cao và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Kiềm chế không có hành động làm gia tăng căng thẳng, gây phức tạp tình hình.
Không có lợi cho các nỗ lực đối thoại và xây dựng lòng tin.
Ủng hộ lập trường nguyên tắc và vai trò của ASEAN.
Trong đóng góp duy trì hòa bình, an ninh và ổn định trên Biển Đông.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gặp song phương với Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sạ Lởm Say Cô Mạ Xít.
Hai bộ trưởng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ triển khai thỏa thuận giữa hai bộ.
Giai đoạn 2014-2020, phối hợp chặt chẽ để hoàn thành việc thực hiện thỏa thuận.
Giải quyết vấn đề người di cư tự do và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.
Thúc đẩy việc triển khai hội nghị tổng kết mô hình kiểm tra một cửa, một lần dừng.
Tại cặp cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Đen Sa Văn.
Hai bên khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong các cơ chế khu vực và quốc tế.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono.
Hai bên đã thảo luận và đạt thống nhất cao về các định hướng cũng như biện pháp cụ thể.
Thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á.
Trên tất cả các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế thương mại, đầu tư hợp tác phát triển.
An ninh quốc phòng, giáo dục đào tạo, văn hóa và giao lưu nhân dân.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Hai bộ trưởng dành nhiều thời gian trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Như tăng cường hợp tác ASEAN Nhật Bản, Mekong Nhật Bản, tình hình bán đảo Triều Tiên.
Trong các cuộc gặp song phương, trao đổi về các vấn đề an ninh khu vực.
Việt Nam và các đối tác đã chia sẻ thông tin về tình hình Biển Đông hiện nay.
Cũng như quan điểm giải quyết các vấn đề bằng các biện pháp hòa bình.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Mới đây tại Yên Bái, Cụm thi đua số 1 Ban Nội chính Trung ương tổ chức sơ kết 6 tháng đầu năm.
Và hội nghị chuyên đề tham nhũng vặt, nhận diện và giải pháp phòng chống.
Với sự tham dự của lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương, đại diện Ban Nội chính tỉnh ủy 14 tỉnh.
Thuộc vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Thái Học đề nghị các ban nội chính tỉnh ủy cụm thi đua số 1.
Cần bám sát vào báo cáo của Ban Nội chính Trung ương và bám sát vào ý kiến kết luận của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống tham nhũng.
Tiếp tục theo dõi nắm chắc tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, tình hình Biển Đông.
Tình hình biên giới để tham mưu kịp thời, không để bị động.
Đồng chí cũng nêu rõ tham nhũng vặt thường xảy ra trong các cơ quan công quyền của nhà nước.
Gây bức xúc và mất niềm tin trong nhân dân.
Nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tham nhũng vặt đối với các cấp, các ngành là hết sức quan trọng.
Do vậy cần chỉ đạo thực hiện tốt các giải pháp phòng chống tham nhũng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Chiều tối nay ngày 1 tháng 8, bão số 3 có tên quốc tế là Wipha.
Sẽ đi vào vịnh Bắc Bộ và có khả năng mạnh thêm.
Hồi 1 giờ sáng nay mùng 1 tháng 8, vị trí tâm bão số 3 ở vào khoảng 20,0 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách đảo Hải Nam khoảng 110 km về phía đông.
Cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 460 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp.

Theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 km.
Khoảng chiều tối nay bão sẽ đi vào khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ và có khả năng mạnh thêm.
Từ sáng nay mùng 1 tháng 8, Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6.
Đến chiều và đêm tăng lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Chiều nay ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rông kèm khả năng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khoảng 130 km về phía đông trên đất liền các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Từ trưa mùng 2 tháng 8 có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Đến chiều mùng 2 tháng 8 có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 11.
Từ đêm mùng 1 tháng 8 đến ngày mùng 4 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống.
Thiên tai, bão số 3 sẽ đổ bộ vào Hải Phòng, Quảng Ninh và trọng tâm là vào trưa mai.
Ngày hai tháng 8. Sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã.
Họp khẩn để có các biện pháp ứng phó với ảnh hưởng của bão số 3.
Theo đó, toàn bộ tàu xa bờ của Quảng Ninh đã về bờ, một số tàu gần bờ sẽ về nơi trú bão.
Trước 10 giờ ngày 1 tháng 8, dự kiến cấm biển từ 9 đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 8.
Trước đó sẽ đưa các du khách còn lại ở Cô Tô về bờ.
Trong khi đó, Hải Phòng sẽ cấm biển trước 12 giờ ngày 1 tháng 8, đưa các lực lượng điều.
Tiết giao thông thủy và đưa các tàu còn lại nơi trú ẩn. Thái Bình sẽ cấm biển từ 10 giờ ngày.
Tháng 8 và đưa ngư dân làm việc ở các lồng bè vào bờ trước 16 giờ cùng ngày.
Chỉ đạo về phương án ứng phó bão số 3, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp yêu cầu cần đảm bảo an toàn tối đa cho tàu thuyền trên biển.
Ngoài các điểm trú tránh được xây dựng, cần tham khảo các khu vực trú bão theo kinh nghiệm của người dân địa phương.
Thời gian mưa sẽ kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4. Kéo dài như thế. Chính thời gian mưa kéo dài.
Nên là nó có hai câu chuyện, một là ngập lụt đô thị, trong đó có cả Hà Nội. Thứ hai nữa là sạt lở.
Khu vực Đông Bắc Bộ và miền núi Tây Thanh Hóa, Tây Nghệ An. Ngoài ra, các lực lượng cứu hộ.
Cứu nạn và bộ đội cần sẵn sàng cho mọi tình huống, chuẩn bị các phương tiện hiện đại nhất.
Có thể hoạt động trong điều kiện khắc nghiệt, nguy hiểm.
Chuyển sang những thông tin khác, rạng sáng nay ngày 1 tháng 8, sau khi hoàn tất thủ tục pháp.
Lý đối với hơn 380 người tham gia vụ đánh bạc công nghệ cao tại khu đô thị Our City.
Quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, Bộ Công an phối hợp cùng với Công an Hải Phòng đã di chuyển.
Các đối tượng trao trả cho cơ quan chức năng Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Việc dẫn độ được cơ quan chức năng thực hiện từ chiều ngày 31 tháng 7. An ninh bên ngoài khu đô.
Thị Our City được thắt chặt với gần 200 cán bộ chiến sĩ công an. Đến 3 giờ ngày 1 tháng 8.
Khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn và bàn giao nhóm đối tượng cho cơ quan chức năng Trung Quốc tiếp.
Tục xử lý. Trước đó, Bộ Công an Việt Nam cho biết, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hải Phòng đã.
Triệt phá thành công nhóm nghi phạm người Trung Quốc hoạt động phạm tội sử dụng công nghệ cao.
Để tổ chức đánh bạc với số tiền lên tới 10.000 tỷ đồng. Bộ Giao thông Vận tải cho biết vào tháng 9.
Tới đây sẽ triển khai thí điểm hai dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia là.
Thủ tục cấp giấy phép lái xe và đổi giấy phép lái xe và sẽ chính thức triển khai vào tháng 11.
Năm 2019. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, Tổng cục Đường bộ Việt Nam và 63 sở giao thông vận tải đã triển khai.
Hệ thống dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 trong lĩnh vực vận tải đường bộ về cấp đổi giấy phép.
Kinh doanh vận tải, cấp đổi biển hiệu, phù hiệu xe ô tô được xây dựng và đưa vào sử dụng.
Đến tháng 6 năm 2019, có 65.102 doanh nghiệp tham gia sử dụng, nộp 392.979 hồ sơ trực tuyến.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã xây dựng phần mềm nghiệp vụ.
Dữ liệu dùng chung về lĩnh vực quản lý vận tải đường bộ.
Phục vụ việc giải quyết thủ tục hành chính của các sở giao thông vận tải.
Hiện nay hệ thống đang quản lý 63.288 doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải.
Xe kinh doanh và 6.987 tuyến vận tải hành khách cố định.
Từ ngày 1 tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiến hành xử phạt về vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Do người dân cung cấp, đây là một trong những giải pháp nhằm hạn chế tai nạn giao thông.
Biện pháp này đã nhận được sự đồng tình cao của nhân dân và các nhà nghiên cứu khoa học.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tổng kiểm soát các phương tiện giao thông.
Chỉ trong 7 ngày, Công an thành phố đã phát hiện xử phạt gần 4.000 trường hợp xe máy, ô tô vi phạm.
Tuy vậy, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông vẫn diễn biến phức tạp.
Như xe ô tô đi vào đường cấm, giờ cấm, chạy quá tốc độ.
Lái xe khi đã sử dụng rượu bia chở quá tải trọng cho phép.
Hiện nay thì cái việc mà ứng dụng công nghệ thông tin vào cái công tác phòng ngừa tội phạm rất là quan trọng.
Kể cả trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi đã sử dụng mạng xã hội như là Viber, Facebook, Zalo.
Để tạo thành các nhóm liên kết tương tác với người dân để cung cấp đầy đủ thông tin.
Từ đó người dân được cung cấp đầy đủ thông tin và cũng kịp thời phản ánh.
Kể cả các hành vi như là vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy, vi phạm về trật tự công cộng, v.v.
Để chúng tôi kịp thời phối hợp với các đơn vị xử lý để không ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông, từ ngày 1 tháng 8.
Công an thành phố sẽ tiếp nhận các thông tin từ clip ghi lại các phương tiện có dấu hiệu vi phạm.
Như tổ chức đua xe trái phép, xe tải, xe ben chạy vào đường cấm.
Bất chấp biển báo cấm khi không có sự kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Theo ý kiến cá nhân của tôi thì rất là tốt.
Bởi vì ngoài dữ liệu giám sát hình ảnh của camera các cơ quan đơn vị chức năng lắp đặt.
Thì thông qua việc giám sát của người dân hỗ trợ tốt cho việc đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tôi bày tỏ cái rất là đồng tình.
Cái đồng tình nó dựa trên nền tảng ấy, là cái cơ sở vật chất của mình nó quá tải.
Cái tính khoa học của vấn đề khi mà cái cơ sở vật chất của mình ấy nó cũng không hẳn là hoàn hảo.
Chứ không phải mãi như thế, dần dần nó sẽ hoàn hảo.
Cho nên đó là những giải pháp.
Mang tính chất vừa là ngắn mà vừa tạo ra ý thức tốt cho lâu dài.
Để đủ căn cứ xác minh, phạt nguội những hình ảnh clip.
Người dân cần quay rõ thời gian, địa điểm, biển số xe vi phạm.
Còn những trường hợp nóng, người dân báo ngay khi sự việc xảy ra.
Đội cảnh sát giao thông gần nhất sẽ nhận nhiệm vụ lập tức tới hiện trường kiểm tra xử lý.
Cũng liên quan tới lĩnh vực giao thông.
Trong thời gian qua, trên tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang qua địa phận huyện Việt Yên.
Đã xảy ra nhiều vụ va chạm cũng như là tai nạn giao thông.
Giữa các phương tiện tham gia giao thông trên cao tốc và người đi bộ ngang đường.
Điều đáng nói là mặc dù biết rất nguy hiểm nhưng nhiều người vẫn bất chấp, liều mình băng qua cao tốc.
Chỉ với một lý do rất đơn giản là cho nhanh và để kịp giờ làm.
Đây là hình ảnh vụ tai nạn xảy ra mới đây trên tuyến quốc lộ Hà Nội - Bắc Giang.
Đoạn qua địa phận xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên.
Một công nhân đi bộ ngang qua đường cao tốc đã va chạm.
Với xe ô tô đang lưu thông trên đường.
Hậu quả đã khiến nữ công nhân tử vong tại chỗ.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Giữa người đi bộ ngang qua đường và phương tiện tham gia giao thông ở khu vực này.
Nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Cho thấy sự nguy hiểm về nguy.
Cơ tai nạn giao thông ở tuyến đường này là rất cao.
Trên thực tế đường gom dân sinh thì có.
Nhưng những người công nhân này lại chọn băng qua mặt đường cao tốc như thế này.
Chỉ vì lý do muốn nhanh.
Thực trạng này đến nay không những chưa được giải quyết.
Mà còn có chiều hướng ngày càng diễn biến phức tạp.
Các ngành chức năng cần tăng cường các hoạt động tuần tra.
Xử lý vi phạm trên tuyến giao thông cao tốc.
Nhất là các hành vi đi bộ ngang qua đường cao tốc.
Tránh tình trạng đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp theo chương trình.
Người dân Quảng Nam bức xúc khi phải đóng tiền để đưa lợn chết đi tiêu hủy.
Bộ trưởng Bộ Y tế ra chỉ thị yêu cầu giảm phát sinh chất thải nhựa trong ngành y tế.
Chiều ngày 31 tháng 7, trong lúc tắm biển tại bãi biển Tân Trà.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng có hai nam sinh bị nước cuốn mất tích.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 45 phút ngày 31 tháng 7, một nhóm nam sinh trung học gồm 6 em.
Cùng xuống tắm tại bãi biển Tân Trà, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn thì bất ngờ gặp sóng lớn.
Có 4 em đã tự lên bờ và được người dân cứu giúp, còn hai em Lâm Thành Đạt và Đoàn Thanh Cường.
Bị sóng cuốn mất tích. Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã lập tức triển khai phương án tìm kiếm.
Sáu nam sinh này cùng trú tại thôn Quang Châu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Các lực lượng chức năng cùng phối hợp với gia đình để tiếp tục tìm kiếm hai nam sinh mất tích.
Chiều tối ngày 31 tháng 7, một trận mưa lớn kèm theo gió lốc đã làm gãy đổ nhiều cây xanh cổ thụ.
Trên các tuyến đường trung tâm thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến cho giao thông bị ách tắc và làm hư hỏng ít nhất ba ô tô đang đỗ bên đường.
Trên đường Lê Thị Pha, phường 1, thành phố Bảo Lộc, một cây cổ thụ bị gió lốc quật ngã chắn ngang đường.
Khiến cho một chiều của đường bị chia cắt hoàn toàn.
Đường Nguyễn Văn Cừ, đường Đề Thám, gió lốc cũng làm quật ngã một số cây.
Khiến cho ba ô tô đậu dưới vỉa hè bị hư hỏng nặng.
Lốc xoáy còn làm tốc mái, xô đổ một dãy nhà tôn của người dân tại khu chợ mới Bảo Lộc.
Sau khi trận lốc đi qua, công ty công trình đô thị Bảo Lộc, công an, dân quân cùng với người dân.
Đang tích cực cưa cây dọn dẹp, giải phóng hiện trường và điều tiết giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua.
Người dân ở xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam rất bức xúc.
Khi mà lực lượng thu gom xử lý xác lợn nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi ở địa phương này.
Tự ý thu tiền của người dân có lợn chết.
Với số tiền từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng một con, trái với quy định.
Nhiều người dân phản ánh khi lợn chết có đưa tiền thì các đội thu gom mới chở lợn chết đi tiêu hủy.
Còn không thì mặc kệ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Thời gian gần đây, hàng trăm hộ dân tại xã Bình Triều, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Khi có lợn chết do dịch tả lợn châu Phi, phải đóng tiền cho đội thu gom của xã để đưa lợn đi tiêu hủy.
Lợn từ vài chục kg đến dưới 100 kg, người dân phải đóng khoảng 200.000 đồng.
Còn hơn 100 kg phải đóng đến 300.000 đồng, khiến nhiều người dân bức xúc.
Nhà chú là tổng số lợn nữa là 4 con trên 5 tọa thì nhà tôi hỗ trợ hết 1,3 triệu.
Thì có con hơi lớn thì con nó lấy 400, còn cỡ tọ rưỡi đó thì nó lấy con 300.
Sau 2 tháng bùng phát dịch tả lợn châu Phi, đến nay toàn xã Bình Triều đã có hơn 90 tấn lợn chết đem đi tiêu hủy.
Trong quá trình triển khai tiêu hủy, xã đã thành lập 4 tổ công tác, mỗi tổ có 3 người để đưa số lợn chết đi tiêu hủy.
Liên quan đến thu tiền vận chuyển, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Bình Triều thừa nhận các đội thu gom có thu tiền của người dân.
Tuy nhiên, vẫn cho đó là tiền hỗ trợ của người dân cho lực lượng chở lợn đi tiêu hủy. Số tiền mà giao ra của người dân đó là cái tiền hỗ trợ, họ thỏa thuận, họ có cái sự là đồng ý.
tuy nhiên vẫn cho đó là tiền hỗ trợ của người dân
Các đội thu gom xác lợn nhiễm bệnh đi tiêu hủy cũng tự ý thu tiền của người dân. Sau khi nhận được thông tin về việc này thì Ủy ban tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp, trực tiếp là Chi cục Thú y, làm việc ngay với chính quyền của huyện Thăng Bình, trực tiếp đến cấp xã. Và trong đó yêu cầu là phải dừng ngay lập tức cái việc này. Đây là việc làm nó
trong quá trình triển khai tiêu hủy xã bình triều đã có hơn chín mươi tấn lợn chết đem đi tiêu hủy

trong quá trình triển khai tiêu hủy xã bình triều đã có hơn chín mươi tấn lợn chết đem đi tiêu hủy
trong quá trình triển khai tiêu hủy xã bình triều đã có hơn chín mươi tấn lợn chết đem đi tiêu hủy
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về đề án giảm thiểu chất thải nhựa trong ngành y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế vừa ban hành chỉ thị số 08 yêu cầu các cơ sở y tế, các cán bộ công chức viên chức ngành y tế giảm thiểu, hạn chế sử dụng chất thải nhựa trong ngành y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị y tế ban hành và tổ chức thực hiện kế hoạch giảm thiểu chất thải nhựa trong các hoạt động.
Cụ thể, Bộ yêu cầu các cơ sở y tế hạn chế sử dụng túi, chai, cốc và các vật dụng khác làm từ nhựa dùng một lần hoặc ni lông khó phân hủy cho mục đích ăn uống của người bệnh, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế.
Thay thế bằng các vật dụng làm từ vật liệu thân thiện với môi trường hoặc có thể tái sử dụng.
Bộ Y tế đề nghị đưa tiêu chí giảm thiểu chất thải nhựa vào nội quy, quy chế hoạt động nội bộ của đơn vị, đồng thời thực hiện phân loại triệt để chất thải nhựa khó phân hủy để thu gom tái chế đúng quy định.
Tổ chức quán triệt, phổ biến, hướng dẫn tập huấn, truyền thông, vận động cán bộ, nhân viên y tế, các đơn vị cung cấp dịch vụ, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân, người sử dụng dịch vụ y tế và cộng đồng về giảm thiểu chất thải nhựa tại đơn vị.
Thưa quý vị, chính thức triển khai dịch vụ vào tháng 12 năm 2018, tính đến thời điểm hiện tại thì ứng dụng gọi xe Bi đã được tải xuống 4 triệu thiết bị di động với hơn 40.000 tài xế, đáp ứng khoảng 250.000 chuyến xe được yêu cầu mỗi ngày.
Như vậy, ứng dụng Bi đã hoàn thành khoảng 12 triệu chuyến xe Bi-Bike và Bi-Car từ khi bắt đầu đưa vào hoạt động.
Hiện ứng dụng gọi xe Be đã có mặt tại 7 tỉnh thành gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Vũng Tàu, Cần Thơ và Đà Nẵng. Công ty đặt mục tiêu thu hút 100.000 tài xế đến hết năm 2019, góp phần tạo thêm công ăn việc làm cho người dân, đóng góp vào nguồn thu của địa phương và đồng thời cung cấp dịch vụ tốt hơn cho khách hàng.
Bên cạnh nỗ lực cải thiện chất lượng dịch vụ, ứng dụng Gọi Bi đã từng bước tạo thiện cảm với người tiêu dùng thông qua những hoạt động vì cộng đồng có ý nghĩa.
Cụ thể tại vụ cháy rừng tại Hà Tĩnh, Bi đã vận động được khoảng 300 triệu đồng từ toàn thể cán bộ công nhân viên và tài xế Bi.
Kết hợp với ngân quỹ cho các hoạt động thiện nguyện của công ty để giúp đỡ người dân Hà Tĩnh sau vụ cháy rừng.
Bi đã trao tặng 7 chiếc máy thổi gió đến 7 xã tại huyện Nghi Xuân và Hương Sơn để phục vụ cho công tác phòng chữa cháy rừng.
Đây là một thiết bị phòng cháy chữa cháy chuyên dụng và rất cần thiết đối với người dân khu vực này.
trong phần tin quốc tế
mỹ trung quốc kết thúc vòng đàm phán thường mạng
Trung Quốc kết thúc vòng đàm phán thương mại.
Triều Tiên tuyên bố thử nghiệm hệ thống tên lửa mới.
Vòng đàm phán thương mại mới nhất giữa Mỹ và Trung Quốc diễn ra tại thành phố Thượng Hải.
Nhằm tìm giải pháp chấm dứt cuộc chiến thuế quan về thương mại và công nghệ đã kết thúc.
Tuy nhiên, hai bên đã không đưa ra tuyên bố nào khẳng định đã đạt được tiến triển.
Kết thúc vòng đàm phán, Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết.
Hai bên đã có cuộc trao đổi thẳng thắn, hiệu quả và mang tính xây dựng.
Liên quan đến lợi ích chung trong lĩnh vực kinh tế và thương mại.
Phía Trung Quốc cho rằng đã và đang mua hàng triệu tấn đậu nành và nhiều nông sản khác từ Mỹ.
Về phía Mỹ, Tổng thống Donald Trump cho rằng Trung Quốc càng chờ đợi.
Đàm phán càng trở nên khó khăn hơn và có thể Bắc Kinh sẽ không đạt được thỏa thuận nào.
Dù còn đầy trắc trở, nhưng giới quan sát hy vọng.
Việc nối lại đàm phán thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc được đánh giá là một bước đi tích cực.
Và là một tín hiệu tốt.
Bộ Thương mại Mỹ cho biết cuộc đàm phán tiếp theo sẽ diễn ra tại Mỹ vào tháng 9.
Tới. Mỹ vừa quyết định áp đặt lệnh trừng phạt đối với Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif.
Động thái này sẽ khiến cho gia tăng căng thẳng giữa hai nước.
Các biện pháp trừng phạt của Mỹ đối với Ngoại trưởng Iran bao gồm đóng băng mọi tài sản ở Mỹ.
Cấm các cá nhân và thực thể Mỹ có quan hệ với ông Zarif.
Ngoài ra, ông Zarif cũng bị cấm không được tới Mỹ.
nguyên nhân là
Nguyên nhân là do ông Zarif thực hiện vai trò đại diện cho đại giáo chủ Iran Ali Khamenei.
Phản ứng với quyết định trên, Ngoại trưởng Iran Javad Zarif tuyên bố lệnh trừng phạt của Mỹ không ảnh hưởng tới ông và gia đình.
Khi ông không có tài sản hay lợi ích nào bên ngoài Iran.
Việc Mỹ trừng phạt Ngoại trưởng Iran đã được dự báo từ trước sau khi Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết.
Ông đã nhận được chỉ thị từ Tổng thống Trump từ hồi tháng 6.
Tuy nhiên, quyết định này đã bị trì hoãn do một số quan chức ngoại giao Mỹ cho rằng điều này sẽ đóng cửa con đường ngoại giao giữa hai nước.
Triều Tiên tuyên bố nước này đã thử nghiệm một hệ thống tên lửa mới trong các vụ phóng thực hiện vào ngày 31 tháng 7 dưới sự giám sát của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Vụ phóng mới nhất của Triều Tiên nhằm thử nghiệm một hệ thống tên lửa dẫn đường đa nòng cỡ lớn đổi mới.
Thông tin được đưa ra một ngày sau khi quân đội Hàn Quốc thông báo Triều Tiên đã phóng hai tên lửa đạn đạo.
Tầm ngắn từ bán đảo Hodo, tỉnh Nam Kiêng ở bờ biển phía đông Triều Tiên, hướng ra ngoài khơi bờ biển phía đông Hàn Quốc.
Những tên lửa bay được khoảng 250 km và đạt độ cao khoảng 30 km trước khi rơi xuống biển.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản nêu rõ những tên lửa của Triều Tiên không đi vào vùng đặc quyền kinh tế hay lãnh hải của Nhật Bản.
Không ảnh hưởng trực tiếp tới an ninh nước này.
Giới chuyên gia cho rằng vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên nhằm phản ứng trước cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Hàn Quốc.
Cũng như tăng cường vị thế đàm phán của Bình Nhưỡng trước khi nối lại cuộc đàm phán hạt nhân với Mỹ.
Truyền thông Mỹ hôm qua dẫn thông tin từ các quan chức nước này cho biết Hamza Bin Laden, con trai của trùm khủng bố Osama Bin Laden, đã chết.
Tuy nhiên, hiện chưa có thông tin chi tiết về địa điểm hay là thời điểm của kẻ này bị chết, cũng như là vai trò của Mỹ trong vụ việc này.
Theo nguồn tin từ tờ New York Times và đài NBC, Hamza Bin Laden đã bị tiêu diệt trong một chiến dịch quân sự của Mỹ.
Trong vòng 2 năm trở lại đây. Chính phủ Mỹ cho biết sẽ sớm đưa ra thông báo về tên này.
Trong khi Tổng thống Mỹ Donald Trump hay Nhà Trắng vẫn chưa đưa ra bình luận nào.
Là con thứ 15 trong số 20 người con của Osama Bin Laden, Hamza được cho là người lãnh đạo của tổ chức khủng bố Al-Qaeda.
Tên này đã kêu gọi tấn công khủng bố tại các thủ đô phương Tây để trả thù Mỹ giết hại cha mình.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã liệt tên này vào danh sách khủng bố toàn cầu năm 2017.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Đã giảm lãi suất lần đầu tiên kể từ cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008.
Trong bối cảnh nguy cơ bất ổn kinh tế gia tăng. Fed cũng nhấn mạnh rằng cơ quan này có thể tiếp tục.
Giảm lãi suất trong năm nay nhằm hỗ trợ cho nền kinh tế Mỹ ứng phó với xu hướng giảm tốc của nền kinh tế toàn cầu.
Fed quyết định cắt giảm lãi suất cơ bản 0,25% từ biên độ 2,25 đến 2,5% xuống biên độ 2 đến 2,25.
Quyết định này không nằm ngoài dự đoán của các nhà đầu tư.
Và các nhà kinh tế. Tuy nhiên, sẽ khiến Tổng thống Mỹ Donald Trump thất vọng.
Bởi trước đó, ông Trump đã liên tục gia tăng sức ép, đề nghị Fed cắt giảm mạnh lãi suất để kích thích nền kinh tế.
Sau quyết định của Fed, sắc đỏ tràn ngập thị trường chứng khoán phố Wall.
Chốt phiên giao dịch ngày 31 tháng 7, cả ba chỉ số chứng khoán chủ chốt của thị trường chứng khoán Mỹ.
Đồng loạt giảm hơn 1%, trong khi đồng đô la lại tăng giá so với đồng euro.
Với mức quy đổi 1 euro đổi 1,11 đô la Mỹ, mức cao nhất trong vòng 2 năm qua.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.